Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Tháp cho biết, mỗi năm tỉnh này xuất 93.000 tấn xoài.
Và trong ngày hôm nay, những lô hàng đầu tiên sẽ xuất sang thị trường Mỹ.
Đây sẽ là tiền đề cho nhiều doanh nghiệp khác, đặc biệt khi tỉnh đang có từ 2 đến 3 đơn vị làm hồ sơ để xuất qua Mỹ.
Cụ thể, 8 tấn xoài sẽ được xuất sang thị trường Mỹ vào ngày 18 tháng 4.
Toàn bộ xoài do công ty thu mua từ hợp tác xã xoài Mỹ Sương, Cao Lãnh, Đồng Tháp.
Đã hoàn tất cung ứng 3 tấn xoài tượng da xanh, 3 tấn xoài cát Hòa Lộc và 2 tấn xoài cát chu da vàng.
Để xuất sang thị trường Mỹ. Toàn bộ số hàng được lựa chọn kỹ lưỡng và đạt tiêu chuẩn VietGAP.
Sản phẩm xoài không chỉ bảo đảm về chất lượng, không tồn dư chất bảo vệ thực vật.
Mà còn đạt chuẩn về kích cỡ. Với xoài tượng da xanh, trái phải nặng trên 700 gram.
Xoài cát chu từ 300 g, còn xoài cát Hòa Lộc chỉ lấy trái trên 400 g.
Hiện hợp tác xã đã có 90 hectare do các thành viên tự trồng.
Và 400 hectare liên kết với bà con nông dân.
Sản phẩm đã được xuất sang các thị trường như Nhật Bản, Australia, Hàn Quốc và Nga.